Tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương đã tổ chức họp báo thông tin về kỳ họp thứ 8.
Và lễ trao tặng các tác phẩm lý luận phê bình văn học nghệ thuật xuất bản năm 2019.
Về trao tặng thưởng các tác phẩm xuất bản năm 2019 có tổng số 93 tác phẩm, trong đó có 38 cuốn sách,
Bài viết và chương trình phát thanh được các đơn vị đề nghị xét tặng.
Căn cứ kết quả của các tiểu ban sơ tuyển và hội đồng xét chọn.
Ban chỉ đạo đã đề nghị quyết định trao tặng thưởng cho tổng số 15 tác phẩm.
Trong đó có 4 tác phẩm đạt giải A, 7 tác phẩm giải B và 4 tác phẩm giải C.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo cũng quyết định trao tặng thưởng cho 7 cơ quan, đơn vị đã công bố nhiều tác phẩm.
Có đóng góp cho sự nghiệp phát triển văn học nghệ thuật.
Lễ trao tặng thưởng các tác phẩm lý luận phê bình văn học nghệ thuật xuất bản năm 2019.
Sẽ được tổ chức vào 20 h ngày 12 tháng 8 tại nhà hát Đài Tiếng Nói Việt Nam.